Ngày hôm nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội kiến Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ vui mừng trước những thành quả và nhận thức chung quan trọng mà Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đạt được trong cuộc hội đàm ngày 12 tháng 12.
Nhất là việc hai bên nhất trí xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh, thành quả mang tầm vóc lịch sử này sẽ tạo động lực mạnh mẽ cho quan hệ hai đảng, hai nước bước sang giai đoạn phát triển mới sâu rộng, thực chất và bền vững hơn.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình bày tỏ ấn tượng sâu sắc và chúc mừng những thành tựu quan trọng trong công cuộc đổi mới của Việt Nam.
Đánh giá cao những thành tiệu và đổi mới không ngừng của Quốc hội Việt Nam cũng như kết quả hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và nhân đại Trung Quốc những năm qua.
Tổng Bí thư Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình ghi nhận giao lưu, tiếp xúc cấp cao và các cấp của hai cơ quan lập pháp luôn được duy trì.
Sự phối hợp tại các cơ chế đa phương diễn ra thường xuyên, đưa quan hệ giữa cơ quan lập pháp trở thành một bộ phận quan trọng của quan hệ tổng thể giữa hai đảng, hai nước.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề xuất Quốc hội Việt Nam và nhân đại Trung Quốc duy trì tăng cường hơn nữa giao lưu, tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Các ủy ban chuyên trách, nhóm nghị sĩ hữu nghị tiếp tục phát huy vai trò quan trọng trong việc xây dựng hành lang pháp lý và chính sách thông thoáng, thuận lợi, thúc đẩy hợp tác kinh tế, thương mại, phát triển cân bằng, bền vững, đặc biệt là nhập khẩu nhiều hơn hàng hóa nông sản của Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đề nghị hai bên tăng cường phối hợp tại các diễn đàn liên nghị viện quốc tế và khu vực, ủng hộ nhau đăng cai các diễn đàn, hội nghị quốc tế.
Thúc đẩy các cơ quan có trách nhiệm của hai nước kiểm soát và xử lý thỏa đáng bất đồng phù hợp với các thỏa thuận, nhận thức chung cấp cao và luật pháp quốc tế, nhất là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982, phối hợp thúc đẩy củng cố nền tảng xã hội tốt đẹp của quan hệ hai đảng hai nước.

Trung Quốc, làm tốt các hoạt động giao lưu nhân dân, quản lý tốt bất đồng. Đồng chí Tập Cận Bình bày tỏ ủng hộ nhân đại Trung Quốc tăng cường giao lưu hợp tác với Quốc hội Việt Nam và hoan nghênh đồng chí Vương Đình Huệ sang thăm Trung Quốc trong năm 2024 để tăng cường trao đổi giữa cơ quan lập pháp hai nước, phát huy vai trò to lớn hơn nữa trong việc tăng cường quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt.